Công an phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang vừa đề xuất Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Núi Sam ra quyết định xử phạt 2 triệu đồng đối với Trương Thanh Phong, tạm trú tại thành phố Châu Đốc về hành vi ra đường không thật sự cần thiết trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Vào sáng ngày 31 tháng 7, trong lúc thực hiện nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch COVID-19 thuộc khóm Vĩnh Đông, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, tổ công tác đã phát hiện Phong điều khiển xe máy đến chốt nên đã ra hiệu lệnh dừng xe. Tuy nhiên, đối tượng không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy qua chốt.